Thời gian gần đây, khoa nhi, Bệnh viện Hữu nghị Lạc Việt đã tiếp nhận điều trị nhiều trường hợp trẻ bị bỏng nặng.
Trường hợp đầu tiên là một bé gái 2,5 tuổi bị bỏng nước sôi.
Theo lời kể của người nhà, trong lúc chuẩn bị cho con tắm, mẹ bất cẩn đổ phích nước sôi vào người.
Khiến con bị bỏng ở vùng cổ, toàn bộ vùng lưng, mông và đùi.
Mẹ của bé đã tự sơ cứu bằng cách bôi lòng đỏ trứng gà lên các vị trí bị bỏng theo kinh nghiệm dân gian.
Tuy nhiên không đỡ, trẻ quấy khóc nhiều hơn nên người nhà đã đưa bé vào bệnh viện Hữu nghị Lạc Việt để điều trị.
Bé vào viện trong tình trạng đau, quấy khóc nhiều, bỏng, phồng rộp ở nhiều vị trí, loét, chảy dịch, mất da.
Không chỉ vậy, nhiều lòng đỏ trứng gà trên người khiến bụi bẩn bám nhiều hơn ở các vết thương.
Bệnh nhi đã được các bác sĩ bù dịch, giảm đau, dùng kháng sinh.
Sau hơn 30 phút tiêm giảm đau, các bác sĩ bắt đầu lau rửa vết thương cho bé.
Một ca đáng chú ý khác là một trường hợp bé gái tên BN, 25 tháng tuổi, ở Tam Dương, Vĩnh Phúc, vào viện do bị bỏng acid.
Tối ngày 26 tháng 4, trước khi vào viện khoảng 30 phút, trong lúc chơi đùa, bé vô tình bị chai dung dịch thông cống có thành phần acid sulfuric.
Một loại dung dịch có tính acid rất mạnh H2SO4 đổ vào người gây bỏng nặng.
Mẹ bệnh nhi cho biết, chị có mua chai nước thông cống về để ở dưới gầm bàn và cũng không biết trong chai thông cống lại có thành phần acid mạnh như vậy.
Trong lúc chơi, ba mẹ không để ý.
Nên thấy bé mở nắp được và đổ cả chai dung dịch thông cống lên người.
Trước khi vào bệnh viện Hữu nghị Lạc Việt, gia đình đã xử trí bằng cách bôi thuốc bỏng gia truyền có thành phần mỡ chăn.
Đến viện, các bác sĩ đánh giá trẻ có tình trạng sốc do đau, mất dịch, mạch nhanh, quấy khóc nhiều, bị bỏng độ 2.
Tổn thương 10% diện tích da do bị ăn mòn ở vùng lưng, mông, chân trái phồng rộp cháy sạm.
Kết quả xét nghiệm con bạch cầu tăng cao, cô đặc máu, dối loạn điện giải.
Các bác sĩ đã xử trí bằng cách xịt thuốc bỏng, bù dịch giảm đau, kháng sinh chống bội nhiễm.
Sau 2 giờ tình trạng của bé đã ổn định.
Cũng theo thống kê tại Bệnh viện Nhi đồng thành phố Thành phố Hồ Chí Minh, trước đó cũng đã cấp cứu hai trường hợp bệnh nhi bỏng khá nặng do cồn và nước sôi.
Trường hợp thứ nhất là một bé bị bỏng nước sôi đang được cấp cứu tại Bệnh viện Nhi đồng thành phố.
Theo đó, trường hợp này là bé gái VHG, 10 tháng tuổi, ngụ tại Tiền Giang, ngồi trong xe tập đi.
Trong lúc đó, bé vươn người đến bàn kéo dây điện bình ống siêu tốc, khiến cho nước sôi đổ ngay lên người gây bỏng mặt, ngực, tay và chân phải.
diện tích bỏng khoảng bốn mươi
Trường hợp thứ hai là bé gái tên TNTV 6 tháng tuổi ngụ tại Đồng Nai bị bỏng cồn.
Theo gia đình, trước đó bé được bà bế, vừa bế vừa nướng mực bằng cồn.
Khi người bà châm thêm cồn thì bắt lửa cháy vào mặt, ngực và tứ chi của bé.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Minh Tiến, phó giám đốc Bệnh viện Nhi đồng tp cho biết.
Cả hai bé nhập viện đều trong tình trạng sốc, mạch nhẹ chi mắt, huyết áp khó đo.
Bé V bỏng khoảng 35%.
Diện tích. Các bác sĩ đã truyền dịch chống sốc, hỗ trợ hô hấp, dùng thuốc giảm đau và chăm sóc vết bỏng.
Sau đó chuyển tới khoa hồi sức ngoại để tiếp tục theo dõi, chăm sóc vết thương kết hợp với dinh dưỡng hợp lý.
Sau hơn một tuần điều trị, tình trạng vết thương đã cải thiện.
Bỏng là một trong những tai nạn thường gặp trong sinh hoạt hàng ngày.
Tác nhân gây bỏng có nhiều loại, trong đó nước sôi là một trong những tác nhân gây ra bỏng nhiều nhất.
Bỏng là tai nạn thường gặp ở trẻ, nhất là ở trong độ tuổi từ 1 đến 6 tuổi. Ở.
Lứa tuổi này, trẻ thường hiếu động, tò mò, chưa hiểu biết về sự nguy hiểm.
Phần lớn, tai nạn bỏng ở trẻ là do người nhà không cẩn thận để trẻ nghịch, nô đùa gây ra.
Vậy phải làm gì khi trẻ nhỏ bị tai nạn bỏng?
Việc sơ cứu ban đầu khi trẻ bị bỏng là một trong những yếu tố quyết định.
Giúp cho vết thương không bị ăn sâu vào bên trong và tránh tình trạng bội nhiễm.
Nhưng hiện nay vẫn còn có nhiều gia đình chưa kiến thức hay nói đúng hơn là hiểu sai về sơ cứu ban đầu khi trẻ bị bỏng.
Khiến vết thương của trẻ ngày càng trở nên trầm trọng hơn.
Do đó, việc phòng tránh các trường hợp có thể gây bỏng ở trẻ em hoặc thực hiện sơ cứu đúng cách khi có tai nạn xảy ra.
Sẽ giúp hạn chế được những rủi ro đáng tiếc gây ảnh hưởng đến sức khỏe của trẻ.
Dưới đây là các bước sơ cứu cơ bản khi trẻ bị bỏng.
Bước 1, cần để loại trừ trực tiếp các tác nhân gây bỏng càng sớm càng tốt.
Nhanh chóng đưa trẻ ra khỏi nguồn tác nhân gây bỏng.
Bế khỏi bồn tắm nóng, nước sôi, bàn là nóng, cởi bỏ quần áo thấm đẫm nước sôi.
Đối với bỏng lửa, cần nhanh chóng đưa nạn nhân ra khỏi nơi hỏa hoạn.
Dập tắt lửa trên người nạn nhân, cởi bỏ quần áo bị cháy, trùm chăn lên người và dập lửa.
Nếu trẻ em đang bị cháy quần áo, cần phải bình tĩnh hướng dẫn trẻ.
Hãy hướng dẫn trẻ dừng lại, không được chạy vì càng làm lửa cháy mạnh hơn.
Nằm xuống đất, lăn mấy vòng, bò qua bỏ lại ở dưới đất sẽ ra khỏi đám cháy.
Đồng thời gọi người lớn tới giúp.
Nếu trẻ bị bỏng do lửa cháy ở trong phòng kín.
Người cấp cứu cần tuân theo các nguyên tắc phòng cháy, có phương tiện bảo hộ.
Người cứu có thể mặc quần áo tẩm ướt, quấn kín tóc, đeo khẩu trang ướt.
Sau đó dùng các phương tiện có sẵn như chăn.
Bên cạnh đó có thể dùng vải tẩm ướt để dập tắt ngọn lửa.
Sau đó tiến hành nhanh chóng đưa nạn nhân cần kịp thời đánh giá về tình trạng, tiến hành cấp cứu toàn thân.
Khi nạn nhân có biểu hiện ngừng hô hấp, tuần hoàn, suy thở, chấn thương kèm theo.
Cần để lưu ý, tình trạng này hay gặp ở trẻ nhỏ do bị bỏng lửa cháy ở trong phòng kín.
Trẻ bị bỏng do bỏng đường thở hoặc nhiễm khí co và co hai.
Bước 2, tiến hành sơ cấp cứu sau khi bỏng.
Nhanh chóng ngâm rửa vùng vết thương bị bỏng vào nước sạch.
Đây là biện pháp đơn giản, hiệu quả, dễ thực hiện ở mọi nơi.
Ngâm rửa nước sạch có tác dụng hòa loãng, rửa trôi tác nhân gây bỏng.
Còn bám ở trên da, giảm nhiệt độ trên da nhanh chóng, từ đó giảm độ sâu của bỏng.
Việc ngâm nước còn giúp giảm độ trên da nhanh chóng, từ đó giảm độ sâu.
Và giúp giảm đau, đỡ đau rát vùng bỏng ngay sau khi ngâm vào nước mát.
Góp phần giảm các dối loạn toàn thân, nhất là trạng thái kích thích la hét.
Tuy nhiên, cần phải lưu ý rằng ngâm rửa nước lạnh cũng có thể làm tăng mất nhiệt.
Việc làm ấm lại rất khó, quần áo ướt hoặc băng ướt sẽ làm tăng mất nhiệt.
Chính vì vậy, việc tưới rửa nước cần được kiểm soát chặt chẽ.
Khi diện tích bỏng rộng trên 10 diện tích cơ thể.
Thời điểm ngâm bằng nước mát càng sớm càng tốt, tốt nhất là 30 phút từ sau khi bị bỏng.
Sau khoảng thời gian trên, ngâm rửa ít tác dụng.
Nước có thể ngâm được rửa sạch vết thương.
Nhiệt độ nước tiêu chuẩn là từ 16 đến 20 độ C.
Tuy nhiên vì là cấp cứu, cần phải tận dụng nguồn nước có sẵn ngay tại nơi bị nạn.
Lựa chọn nguồn nước sạch nếu có như đun nước sôi để nguội, nước máy, nước mưa, nước giếng.
Không dùng nước đá sẽ gây nhiễm lạnh cho nạn nhân.
Không dùng nước ấm có thể làm cao nhiệt độ hơn, ít có tác dụng hạ nhiệt giảm đau.
Ngâm rửa vết bỏng đúng cách.
Có thể ngâm rửa vết bỏng dưới vòi nước hoặc ngâm trong chậu nước mát hoặc đắp khăn ướt.
Bên cạnh đó có thể kết hợp nhanh chóng cởi bỏ quần áo chật, nhẫn đồng hồ tại vùng bị bỏng.
Vừa ngâm rửa vùng bỏng, cắt bỏ quần áo bị cháy, rửa sạch dị vật, tác nhân gây bỏng còn báo lại trên vết bỏng.
Thời gian ngâm rửa từ 15, 30, 45 phút tới khi trẻ hết khóc và lúc đó thường đã hết đau rát.
Tuyệt đối không làm vỡ vòm nốt phòng.
Giữ ấm phần cơ thể, không bị bỏng, nhất là vào mùa đông.
Đặc biệt với trẻ, thời tiết lạnh cũng rút ngắn thời gian để ngâm, đề phòng bị nhiễm lạnh.
Bước 3, che phủ tạm thời vết bỏng.
Tiến hành che phủ vết bỏng bằng vật liệu sạch như gạc y tế, thậm chí khăn mặt, khăn tay.
Quấn phủ lên vết bỏng, sau đó băng ép nhẹ nhàng vết bỏng bằng sạch.
Băng ép nhẹ vết bỏng sẽ làm hạn chế tạo nốt phòng, giảm phun nê chỗ vết bỏng.
Băng ép cần phải tiến hành sớm, tránh băng quá chặt, gây ép vùng bị bỏng.
Với bỏng ở vùng mặt, vùng sinh dục cần để phủ một lớp gạc.
Tuyệt đối không được bôi chất gì vào vùng bỏng khi chưa được rửa sạch và không được sự hướng dẫn của nhân viên y tế.
Bỏng gây mất nước và muối, do vậy sau khi bỏng cũng cần phải bù nước và muối đã mất cho trẻ bằng những cách đơn giản sau đây.
Cho trẻ uống oresol nếu trẻ không bị nôn, không trúng bụng vẫn tỉnh táo.
Một gói Oreol có thể pha với 1 lít nước và cần phải sử dụng theo đúng liều lượng của bác sĩ.
Hướng dẫn nhu cầu hàng ngày của trẻ, có thể cho trẻ uống nước chè ấm, nước cháo loãng, nước hoa quả.
Nếu trẻ con bú mẹ thì mẹ vẫn cho con bú bình thường.
Bước 4, nhanh chóng chuyển nạn nhân tới cơ sở y tế gần nhất để được chăm sóc.
Không nên giữ trẻ tại nhà tự điều trị hoặc đưa tới các cơ sở thầy lang còn thiếu hiểu biết về bỏng.
Nhất là kiến thức về độ sâu của bỏng.
Đặc biệt khi trẻ có những dấu hiệu như vết bỏng quá lớn khoảng hai bàn tay cơ thể.
Bỏng kèm chấn thương, bỏng ở vùng đầu, mặt, cổ, bàn chân, bàn tay, sinh dục.
Lờ mờ lẫn lộn, sốt cao, co giật, chân tay yếu, bỏ bú, khó thở, xanh tím, tiểu ít, bụng trướng.
Các bác sĩ khuyên cáo bỏng là một tai nạn dễ gặp ở trẻ.
Tuy nhiên, nếu không được cấp cứu và điều trị kịp thời, dễ gây ra biến chứng, thậm chí là tử vong.
Vì vậy, các bậc phụ huynh cần phải hết sức lưu ý cách phòng ngừa tai nạn ở trẻ như sau.
Ở lứa tuổi thường gặp là từ 1 đến 6 vì trẻ hay tò mò, thích khám phá.
Chưa nhận thức được các vấn đề nguy hiểm, theo dõi và kèm sát trẻ đang bò hoặc chậm chậm biết đi.
Để các vật dụng nước sôi, các chất dễ cháy nổ, sinh lửa ngoài tầm với của trẻ.
Kiểm tra độ nóng của nước ở các bồn tắm cho trẻ, không để trẻ tự vặn vòi nước nóng.
Nghiêm cấm cho trẻ đua nghịch hoặc đến gần các hố vôi phải được giao chắn và chiếu ánh sáng vào ban đêm.
Luôn nhắc trẻ về phòng tránh tai nạn bỏng.
Tuyệt đối không làm cho trẻ quá lạnh khi nâm rửa vết bỏng vào nước sạch.
Đắp vết bỏng bằng nước đá hoặc ngâm vết bỏng bằng nước ấm.
Tuyệt đối không đắp các loại thuốc mỡ, dầu, nước mắm, nước tương hoặc bất kỳ chất gì khi không có ý kiến của nhân viên y tế.
Tuyệt đối không làm chật lét vết bỏng, bóc bỏ nốt phòng.
Nhiều bậc phụ huynh cho rằng ngâm rửa vết bỏng bằng nước sạch gây phồng rộp, đây là quan niệm hoàn toàn sai lầm.
Sau đó, khi bị bỏng, cần để đưa trẻ nhanh chóng tới cơ sở y tế gần nhất để được thăm khám và điều trị kịp thời.